Chính để giải quyết mâu thuẫn. Khi đến quán, do không tìm gặp được Chính nên nhóm của Chức đã chửi bới, đập phá cửa quán. Nhận được tin một số đối tượng đến gây rối tại quán của gia đình Bùi Văn Chính đã điều khiển xe ô tô về kiểm tra thì gặp nhóm đối tượng ở ngoài đường. Phát hiện anh Chính, các đối tượng đã cho ô tô ép sát, một đối tượng trong xe nổ súng khiến anh Chính bị thương. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình. Sáng nay tại Hà Nội, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm hoạt động 2014-2019 nhằm đánh giá kết quả các mặt hoạt động của hội 5 năm qua, đề ra mục tiêu chỉ tiêu trong.
Và những năm tiếp theo. Tính đến nay, sau 5 năm thành lập, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam đã thành lập 17 chi hội với 1.500 hội viên ở các tỉnh, thành phố trong cả nước, với mục đích đẩy mạnh các hoạt động hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn nhằm góp phần giảm thiểu, tiến tới khắc phục hoàn toàn ảnh hưởng của bom mìn, vật nổ còn sót lại sau chiến tranh ở Việt Nam.
5 năm qua, Hội hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn Việt Nam đã tổ chức được nhiều đợt tuyên truyền, nâng cao nhận thức xã hội trong phòng tránh tai nạn bom, mìn, vật nổ, tồn sót sau chiến tranh.
Bằng những việc làm hiệu quả và thiết thực, hội đang dần khẳng định được uy tín và là nhịp cầu nối những tấm lòng nhân ái của nhân dân cả nước cũng như của cộng đồng quốc tế với những nạn nhân bom mìn vật nổ sau chiến tranh, giúp họ vượt qua khó khăn, xây dựng cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Dự hội nghị vinh dự được đón đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương và các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương và thành phố Hà Nội, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo đơn vị thuộc bộ, giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 diễn ra trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đang nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 9, thứ 10, thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020.
Các nghị quyết của Quốc hội về công tác phòng, chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Hội nghị nhằm tổng kết đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác công an năm 2019 và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Gắn với tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước theo chức năng, nhiệm vụ của lực lượng.
Công an Nhân dân, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020 trong lực lượng Công an Nhân dân.
Việc đánh giá đầy đủ, toàn diện, sâu sắc tình hình, kết quả công tác trong năm 2019 và nhìn nhận 30 năm thực hiện cương lĩnh phát triển đất nước.
Sẽ là tiền đề, cơ sở quan trọng cho việc hoạch định các chủ trương, giải pháp phù hợp nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu, nhiệm vụ của năm 2020 và những năm tiếp theo.
Vì vậy, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75 có nhiệm vụ kiểm điểm, đánh giá đúng thực trạng tình hình, kết quả đã đạt được, chưa đạt được.
Làm rõ những nguyên nhân của những tồn tại hạn chế và rút ra những bài học kinh nghiệm trong thực tiễn công tác năm 2019.
Đánh giá kết quả 30 năm thực hiện cương lĩnh phát triển đất nước theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Nghiên cứu, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2024.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trình bày tóm tắt báo cáo tổng kết công tác năm 2019, mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp công tác công an năm 2020.
Và báo cáo tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh phát triển đất nước theo chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong năm.
2019, tình hình kinh tế, xã hội nước ta.
Tiếp tục chuyển biến tích cực, là năm thứ hai liên tiếp các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đều đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, đạt được những kết quả nêu trên là do sự đoàn kết, thống nhất.
Nỗ lực phấn đấu, chung sức, đồng lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong đó có vai trò hết sức quan trọng của lực lượng công an nhân dân.